Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương cho biết đang phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra làm rõ vụ việc 4 công nhân thương vong khi tham gia chữa cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn Scancom Việt Nam nằm trong khu công nghiệp Sóng Thần 1, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Theo đó, vào chiều ngày 17 tháng 6 xảy ra một vụ cháy nhỏ tại lò hút bụi xưởng 2 của công ty trách nhiệm hiệu hạn Scancom Việt Nam nằm trong khu công nghiệp Sóng Thần 1.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt hỗ trợ khống chế đám cháy. Sau vài tiếng đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tổ chức thu hồi phương tiện.
Lúc này đội cảnh sát, đội phòng cháy chữa cháy của công ty tiếp tục dùng phương tiện chữa cháy tại chỗ để vệ sinh bồn hút bụi thì bất ngờ bụi gỗ trong bồn chứa trên cao đổ ập xuống phủ lên người của bốn công nhân.
Trong đó ba người bị thương nặng và một người bị thương nhẹ được đưa đến bệnh viện cấp cứu. Do vết thương quá nặng, ba công nhân được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu nhưng sau đó đã tử vong.
Riêng một công nhân bị thương nhẹ đang được điều trị tại Bệnh viện Quân Y 4. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do hệ thống hút bụi bị bẩn, tắc nghẽn tự phát cháy.